Vốn quen với thiên tai bão lụt nên ở trong bất cứ hoàn cảnh nào, người dân Hà Tĩnh vẫn luôn phát huy tinh thần đoàn kết, tương thân tương ái.
Và đặc biệt là trong đợt cháy rừng nghiêm trọng này, chúng ta lại thấy được nhiều hình ảnh đem tới rất nhiều cảm xúc.
Bất chấp những khó khăn khắc nghiệt của thiên tai, của địa hình rừng núi trắc trở, trong những ngày cùng cực như vậy.
Người dân Hà Tĩnh đã không ngần ngại cùng đứng lên, đùm bọc giúp đỡ nhau vượt qua mọi thiên tai, hỏa hoạn.
Phải di chuyển mất gần 2 km mới có thể lên đến đỉnh đồi.
Xuyên đêm, các bạn đoàn viên thanh niên và toàn thể người dân ở xã Xuân Hồng, huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh quyết tâm băng rừng vượt suối.
Để có thể đưa thức ăn nước uống cho các chiến sĩ đang gồng mình trong biển lửa để cứu rừng.
Cháy rừng ở đấy rất là khốc liệt và nhiều, tức là bà con chiến sĩ, nhân dân đang tràn mình ở đây để.

Thì tôi muốn đồng cam cộng khổ và chia sẻ với làm thế nào là để động viên tất cả toàn bộ các chiến sĩ anh chị em chúng ta đang gọi là gồng mình để chữa cháy ở đấy.
Đã suốt 3 ngày qua, những người chiến sĩ quân đội, công an, kiểm lâm phải dốc hết sức mình để dập lửa cứu rừng.
Hết ngọn lửa này được dập đi thì ngọn lửa khác lại bùng lên.
Mệt mỏi, gió Lào nóng rát, nhưng mọi người vẫn luôn động viên chia sẻ để cùng nhau vượt qua khó khăn.
Địa phương là ủng hộ nhiệt tình, cung cấp lương thực và thực phẩm, nước uống, đồ ăn để phục vụ cho bộ đội cũng như là kiểm lâm và các lực lượng khác đảm bảo sức khỏe để chiến đấu với cái giặc lửa.
Đến thời điểm hiện nay, mặc dù các đám cháy trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh đã cơ bản được khống chế, nhưng ở cái vùng mùa đông trời giá buốt, mùa hạ nắng cháy hai vai.
Các lực lượng chữa cháy luôn hiểu rằng cuộc chiến với giặc lửa vẫn đang tiếp diễn.
Thiên tai hỏa hoạn có thể khiến người dân không giữ được núi Hồng trọn vẹn, nhưng người dân nơi đây vẫn giữ trọn tình cảm quê hương.